hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Địa chỉ số 31 đường Gò Dầu, quận Tân Phú. Qua kiểm tra nhà kho của công ty Thế Giới Trẻ, tổ công tác phát hiện.
Thêm gần 600 chai rượu ngoại các loại vi phạm về nguồn gốc xuất xứ. Cũng trong đợt ra quân, các trinh sát tiếp tục kiểm tra công ty Đại Thiên Triều đường Phan Văn Chí, phường 8, quận 6 và phát hiện 1.455 chai rượu ngoại các loại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không nhãn phụ và tem nhập khẩu nghi giả. Toàn bộ số rượu của hai công ty trên đã được niêm phong để xử lý theo quy định.